Trận lũ quét vừa qua tại bản Sa Ná, huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã để lại nhiều thiệt hại to lớn.
Người dân địa phương đã phải gánh chịu nỗi đau mất đi người thân, tài sản tích cóp sau nhiều năm lao động cật lực.
Bên cạnh đó, vẫn còn khoản nợ với Ngân hàng Chính sách Xã hội, chưa biết tới khi nào mới trả nổi.
Ở bản Sa Ná, nhiều hộ gia đình đã vay tiền của ngân hàng chính sách xã hội để xây nhà hoặc làm vốn cho lao động sản xuất.
Trước đây cuộc sống của người dân trong bản ở mức khá so với mặt bằng chung cả huyện.
Nhưng mọi thứ đã thay đổi khi cơn lũ tràn qua, tài sản bị cuốn trôi, ruộng nương sa bồi, người dân đang lo lắng về tương lai.
Chạy người thôi. Và ngân hàng lúc trước thì vay 100 triệu, bây giờ còn nợ ngân hàng là 37 triệu. Chính quyền huyện Quan Sơn nhận định điều kiện hiện tại của người dân bản Sa Ná là quá khó khăn.
Để có thể hoàn thành được nghĩa vụ bên đi vay.
Huyện sẽ đưa vấn đề này ra bàn thảo với lãnh đạo Ngân hàng Chính sách Xã hội tại địa phương. Những chương trình như các hộ mà thuộc.
Nhiều gia đình tại Sana đã nghèo tới mức chẳng còn gì cả.
Hiện tại chỉ biết gửi gắm niềm hy vọng vào việc được xóa nợ, cơ cấu lại nợ và tiếp tục được cho vay ưu đãi.
Để phần nào vơi bớt khó khăn trong thời gian tới.